Sáng ngày 2 tháng 7 tại Hà Nội, Công đoàn Viên chức Việt Nam tổ chức lễ tuyên dương cán bộ công đoàn tiêu biểu nhận kỷ niệm 25 năm ngày thành lập.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao.
Và ghi nhận những đóng góp quan trọng của đội ngũ cán bộ công chức viên chức Việt Nam trong thời gian qua.
Biểu dương và chúc mừng 90 cán bộ công đoàn tâm huyết, sáng tạo được lựa chọn để tôn vinh.
Phó Thủ tướng cho rằng đây là những thủ lĩnh công đoàn xuất sắc, gương mẫu đi đầu của công đoàn viên chức Việt Nam.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu các cấp công đoàn viên chức tiếp tục tập trung xây dựng đội ngũ.
Đẩy mạnh phát động các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động thu hút đông đảo đoàn viên.
Người lao động tham gia hưởng ứng và làm theo.
Hiện Công đoàn viên chức Việt Nam có 65 đơn vị trực thuộc với gần 700 công đoàn cơ sở.
Số lượng đoàn viên của Công đoàn viên chức Việt Nam đã tăng lên nhanh chóng.
Từ 2,2 vạn đoàn viên lúc mới thành lập năm 1994, đến nay đã có trên 3 công đoàn cơ sở và trên 24 vạn đoàn viên.
Tại buổi lễ, 90 cán bộ công đoàn tiêu biểu đã được các lãnh đạo trao biểu trưng.
Vì có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác công đoàn thời gian qua.